Thay vì chia thành 6 bậc thang, Bộ Công Thương đã đưa ra các phương án cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt gồm 3 bậc, 4 bậc và 5 bậc.
Ngày 10 tháng 8, Bộ Công Thương thông báo về việc bổ sung thêm một phương án điện một giá.
Sau một tuần lấy ý kiến, phương án điện một giá đã được rút lại, nhưng về các biểu giá bậc thang cải tiến được đưa ra vẫn đang nhận được sự quan tâm của đông đảo người dân, chuyên gia.
Biểu giá nào hợp lý, biểu giá nào ít tác động đến các tầng lớp người dân vẫn đang là câu chuyện được bàn luận.
Bộ Công Thương đã có văn bản gửi các bộ ngành lấy ý kiến về phương án cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt.
Phương án một biểu giá 5 bậc thang trên cơ sở cải tiến biểu giá 6 bậc hiện hành bằng cách gộp bậc 1 và bậc 2 thành bậc mới.
Từ 0 đến 100 kWh, giữ nguyên số kWh từ 101 đến 200 kWh với mức giá của hai bậc đầu tiên theo đề xuất có giảm nhẹ.
Tuy nhiên, đối với các bậc còn lại, Bộ Công Thương đã ghép các bậc 201 đến 300 kWh và 301 đến 400 kWh thành bậc 3.
Tách bậc thang trên 401 kwh thành hai bậc từ 401 đến 700 kwh làm bậc 4 và trên 700 kwh là bậc 5.
Ngoài ra còn có thêm phương án bao gồm cả biểu giá 5 bậc thang và phương án điện một giá với hai cách tính khác nhau, được gọi là phương án 2A và 2B.
Ở các phương án này, các mức giá từ bậc 1 đến bậc 4 là như nhau.
Và chỉ điều chỉnh ở bậc 5 cho kwh từ 701 trở lên.
Với cách tính nếu thì, nghĩa là nếu có khách hàng lựa chọn phương án điện một giá ở các biểu giá này thì sẽ có sự biến động giá.
Theo hướng, nếu giá bán lẻ điện một giá ở mức 155% giá điện bình quân thì khách hàng lựa chọn biểu giá điện bậc thang sẽ phải chịu mức giá ở thang bậc 5 bằng 185% mức giá bán lẻ điện bình quân.
Và nếu đặt giá bán lẻ điện một giá ở mức thấp hơn bằng 145% giá điện bình quân thì khách hàng lựa chọn biểu giá điện bậc thang.
Sẽ phải chịu mức giá ở thang bậc 5 lên tới 274% mức giá bán lẻ điện bình quân.
Đây là điều mà các chuyên gia tỏ rõ sự bất ngờ đến khó hiểu về cách xây dựng chính sách của nhà quản lý.
Đối với cái người tiêu dùng điện, chúng ta cứ nói chung ấy, thì họ quan trọng nhất của họ là một là họ cũng lại có đủ điện để họ dùng.
Thứ hai nữa là giá điện thì càng rẻ càng tốt.
Và thứ ba nữa là một cái hết sức quan trọng, đó là cái tính minh bạch ở trong cái việc mà cung cấp điện.
Mà tôi nghĩ rằng tại sao nó có cái đề xuất kia một giá.
Nó bắt nguồn từ ở đây.
Ba cái phương án mà Bộ Công Thương đưa ra cũng là 5 bậc ấy.
Thì đều cao hơn là từ 11 cho đến 17%.
Đấy cũng là một cái vô lý thay đổi cái giá bình quân hiện hành.
thế lại còn một giá là một trăm bốn mươi năm một trăm năm mươi năm
Đây là cái mức giá quá cao mà nó không minh bạch về căn cứ để mà tính ra cái giá đó.
Nhiều chuyên gia cho rằng thay vì đưa ra nhiều phương án và cho phép khách hàng được quyền lựa chọn.
Nhưng lại kèm theo điều kiện bắt buộc khách hàng.
Phải áp dụng phương án đó đủ một năm mới được thay đổi.
Cơ quan quản lý cần nghiên cứu, tính toán một cách khoa học để đưa ra một biểu giá.
Đem lại lợi ích tổng hòa cho cả nhà nước, doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Bởi yêu cầu vận hành thị trường bán lẻ điện cạnh tranh từ năm 2023 không còn xa.
Phải căn cứ vào cái doanh thu mà Chính phủ đã duyệt để chúng ta tính ra cái giá bình quân.
Và tính cho cùng nó vẫn chỉ là bình quân 2018 đồng.
Thế cho nên là với cái phương án mà Bộ Công Thương đưa ra thì tôi cho rằng đây là phương án Bộ Công Thương tăng giá điện.
Chứ không phải là Bộ Công Thương là cải tiến cái biểu cơ cấu giá điện để đáp ứng cái yêu cầu của người tiêu dùng.
Muốn kiểm tra thì chúng ta có thể kiểm tra được.
Và những cái đơn vị nào mà tính là phải có trách nhiệm trả lời vì sao lại ra cái con số như vậy.
Thì và giải thích cho cái người tiêu dùng.
Câu hỏi được nhiều người tiêu dùng đặt ra là tại sao không đưa ra chính sách điện một giá?
Có thể làm được không?
Tất cả các chuyên gia đều khẳng định là có.
Vấn đề là phải xác định và điều chỉnh lại rất nhiều các mục tiêu vốn đã và đang thông qua chính sách giá điện.
Sau hơn một tuần lấy ý kiến, đến ngày 18 tháng 8, tại cuộc họp về biểu giá điện tại Bộ Công Thương.
Cục Điều tiết Điện lực đã đề xuất giúp phương án 2A và 2B, trong đó có phương án một giá điện.
Đồng quan điểm về vấn đề này, các cục vụ cho rằng điện một giá được đưa vào đề xuất là có thêm lựa chọn cho khách hàng.
Đơn giản trong tính toán, song không khuyến khích dùng điện tiết kiệm, trong khi đây là chủ trương lớn của chính phủ.
Cái phương án giá này thì cái tỷ lệ mà cái người có thể áp dụng nó là ít quá.
Theo tính toán của chúng ta như vậy là chỉ có khoảng 2% số người có thể áp dụng cái giá điện một giá.
Và những người lựa chọn đấy thì nó.
Đã đành rồi, nhưng mà đấy lại là những người mà có cái mức tiêu thụ điện cao, có nghĩa là những người mà có thu nhập cao và.
Họ lại có lợi trong cái việc sử dụng cái biểu giá này hơn là so với việc sử dụng cái biểu giá bậc thang 5 bậc, thì rõ ràng là cái chính sách của chúng ta về khuyến khích tiết kiệm điện thì cũng không đạt được.
Có cái cơ sở rõ hơn thì cũng sẽ làm rõ một số cái nội dung trong cái kiến nghị.
Ví dụ như là sẽ giải thích rõ về cái cách tính khoảng cách về giữa các biểu giá mà dư luận cũng đang quan tâm.
Cũng như là phân tích kỹ hơn.
Phương án 5 bậc thang hay là phương án 3 bậc thang.
Đa phần các ý kiến không đồng thuận với những phương án xây dựng biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt do Bộ Công Thương đưa ra lấy ý kiến nhằm sửa đổi.
Thay thế quyết định số 28 của Chính phủ.
Quy định về cơ cấu biểu giá bán lẻ điện ban hành ngày 7 tháng 4 năm 2014 khi đưa ra tới 3 phương án để người dân lựa chọn.
Nhưng giá bán lẻ điện một giá lại cao tới mức không phải người tiêu dùng điện nào cũng có thể tiếp cận được.
Cái câu chuyện điện, giá điện của chúng ta, biểu giá điện của chúng ta là cũng để phục vụ cho người dân.
Và cái giải pháp tối ưu là có nghĩa là phải để đảm bảo là hài hòa được lợi ích.
Nhưng trong đó có bộ phận của người dân và nhất là những người còn gặp khó khăn.
Thế thì những người cần gặp khó khăn đó, những người cần có cái cơ chế đó.
Nó cần phải được đặt ở trong các cái khung, ở các cái bước của bậc thang nó như thế nào.
Ở mức độ nào và tại sao lại phải có những cái bậc giá nó phù hợp với từng bậc thang đó.
Chúng ta cần phải có cái quan điểm tiếp cận mang tính toàn diện hơn cả về khía cạnh đời sống kinh tế và xã hội.
Ngay tại cuộc họp về cải tiến cơ cấu biểu giá điện ngày 18 tháng 8.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cũng đã khẳng định việc xây dựng biểu giá bán lẻ điện mới là rất quan trọng.
Tuy nhiên, Bộ cũng thẳng thắn nhận định trong quá trình xây dựng.
Cục Điều tiết Điện lực vẫn còn nhiều thiếu sót khi chưa có sự tham dự của nhiều thành phần.
Như Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Các chuyên gia trong lĩnh vực năng lượng.
Bộ trưởng cũng yêu cầu phải cân nhắc, nghiên cứu xây dựng biểu giá điện không được làm thay đổi nguyên tắc giá điện bình quân. Cho nên ủy ban thì anh còn là thì phát biểu khó. Kiểm tra, làm rõ và xác thực lại các cái số liệu và cách tính toán. Một việc nữa là chúng tôi đề nghị là đối với phương án 5 bậc thang, các đồng chí sau khi hoàn thiện, làm rõ là hoàn thiện thì các đồng chí cần tổ chức tiếp tục các cái buổi làm việc để lấy ý kiến phản biện của các cá nhân và tổ chức, đặc biệt các nhà chuyên môn, các nhà khoa học, các nhà quản lý.
Để chúng ta có tiếp tục làm rõ và có cái độ xác thực cao và tính khả thi, hiệu quả cao của các cái phương án này.
Trước khi chúng ta sẽ chính thức là báo cáo với Thủ tướng Chính phủ.
Rõ ràng, giá điện luôn là vấn đề nhạy cảm và tác động sâu rộng đến tất cả người dân.
Trước các thông tin bức xúc từ dư luận, Bộ Công Thương xác định việc định giá.
Nghiên cứu và xây dựng biểu giá điện mới phải tuân thủ theo nguyên tắc cơ bản.
Là bảo đảm hài hòa lợi ích người sử dụng điện, đặc biệt là người nghèo, yếu thế.
Nhưng cũng phải bảo đảm về an toàn năng lượng.
Hiện người dân vẫn còn băn khoăn về cách tính giá điện.
Vì vậy, Bộ Công Thương, Cục Điều tiết Điện lực tiếp tục tiếp thu ý kiến đóng góp của các tầng lớp nhân dân.
Để tiếp cận đầy đủ với các quan điểm của xã hội, xây dựng biểu giá bán lẻ điện bảo đảm yêu cầu các nguyên tắc căn bản.